Mục tiêu của nước ta là năm 2030 sẽ hướng tới thanh toán bệnh lao.
Nhiều nỗ lực của ngành y tế đã được ghi nhận trong việc phát hiện điều trị sớm cho người mắc lao.
Tuy nhiên, số người mắc lao vẫn còn tăng.
Đang nói là mặc dù trẻ khi sinh ra đều được tiêm vaccine phòng bệnh lao.
Nhưng trên thực tế vẫn có một số trẻ em bị nhiễm bệnh do bỏ sót không tiêm chủng.
Hoặc tiếp xúc với các yếu tố nguy cơ nhiễm bệnh.
Và nếu không được sớm phát hiện, việc điều trị cho các em sẽ khó khăn hơn.
Và có thể gây ra nhiều di chứng.
Có người trong gia đình tiền sử bệnh lao nhưng cho rằng nguy cơ lây không còn.
Nên gia đình bệnh nhi này chủ quan không cách ly.
Chỉ đến khi thấy em ho, sốt nhiều ngày không đỡ, thăm khám tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Gia đình mới biết con mình mắc lao.
Em đau cổ ạ, xong rồi đau đầu, xong nôn nữa.
Lúc cháu bị ho, đau đầu, đi học thì giảm sút nhiều.
Còn bệnh nhi này nghi bị mắc lao trong cộng đồng.
Gia đình cũng không dám tin con mình mắc lao.
Bởi trước đó khi đi khám ở bệnh viện tư, em được chẩn đoán sốt virus.
Em bị ốm với lại ho, có đau đầu, gáy bị cứng với lại tay run.
Trẻ bị nhiễm lao thường rất khó nhận biết do những dấu hiệu ban đầu thường khá giống với các bệnh thông thường.
Nếu chủ quan bỏ qua và phát hiện muộn, bệnh sẽ trở nên nguy hiểm hơn.
Nhiều trường hợp biến chứng nặng dẫn đến các di chứng như liệt, khiếm thính, khiếm thị.
Gù vẹo cuộc sống và sẽ là gánh nặng cho cả gia đình, xã hội.
Cũng như ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống của các em sau này.
Trẻ ho sốt kéo dài trên 10 ngày, gầy sút cân ăn kém, ra mồ hôi trộm ban đêm, quấy khóc.
Và đặc biệt là chúng ta đã sử dụng các cái liệu pháp kháng sinh theo đúng hướng dẫn của bác sĩ.
Nhưng các cái triệu chứng trên giảm rất là ít hoặc không thay đổi.
Và đặc biệt hơn nữa, nếu như các trẻ này mà sống trong những nhà.
Những gia đình mà có người mắc lao phổi AFB dương tính gần đây.
Thì đây là những dấu hiệu quan trọng nhất để mà chúng ta nghĩ ngay liệu đứa trẻ này có mắc lao không.
Bên cạnh việc khó khăn trong phát hiện lao ban đầu vì những triệu chứng không đặc hiệu.
Thì chúng ta cũng chưa có tiêu chuẩn vàng trong trần đoán.
Khiến cho các bác sĩ và phụ huynh lưỡng lự, không biết nên hay không đưa trẻ đi xét nghiệm lao.
Mặt khác do rào cản về tâm lý, việc phát hiện lao sớm vô cùng quan trọng.
Khi trẻ đang ở mức nhiễm lao hay là gọi là lao tiềm ẩn.
Thì chúng ta điều trị dự phòng nó sẽ làm giảm tỷ lệ từ nhiễm chuyển sang mắc bệnh.
Và nếu như chúng ta phát hiện sớm trẻ ở giai đoạn lao siêu nhiễm.
Thì chúng ta điều trị sớm, tránh được các biến chứng sau lao sơ nhiễm.
Ví dụ như là lao kê, lao màng não, lao phổi, lao xương khớp, những cái thể lao này rất là nặng.
Lao là một trong những bệnh đã có vaccine phòng hiệu quả.
Tiêm vaccine là biện pháp phòng bệnh chủ động nhất.
Chính vì vậy, ngoài việc cách ly trẻ đối với người mắc lao.
Thì các phụ huynh cần tiêm phòng đầy đủ cho con em để tạo được miễn dịch tối ưu.